Nhằm tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Ninh Bình vừa ban hành công văn yêu cầu tất cả các đơn vị liên quan.
Ubnd các huyện, thành phố về việc tạm dừng hoạt động đón tiếp khách tham quan.
Tại các khu điểm du lịch trên địa bàn tỉnh.
Từ ngày 13 tháng 3, các khu điểm du lịch trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Tạm dừng đón tiếp khách tham quan du lịch.
Các khách sạn trên địa bàn cũng tạm dừng tiếp nhận những người đến từ đi qua vùng có dịch COVID-19.
Nhưng chưa thực hiện cách ly kiểm tra y tế theo quy định hoặc có triệu chứng ho sốt.
Trong thời gian tạm dừng đón tiếp khách, các khu điểm du lịch và các khách sạn.
Tiến hành vệ sinh khử trùng các khu vực đón tiếp, điểm tham quan du lịch.
Chỉnh trang cơ sở vật chất, trang thiết bị để bảo đảm các điều kiện đón.
Và phục vụ khách du lịch sau dịch an toàn.
Căn cứ theo diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh Ninh Bình sẽ cho phép các khu điểm du lịch mở cửa trở lại vào thời điểm thích hợp.